Trong 7 nhóm giải pháp tổng thể để giải quyết nạn ùn tắc giao thông tại tp hcm.
Giải pháp phát triển giao thông công cộng kết hợp với kiểm soát sử dụng phương tiện cá nhân.
Tiếp tục được ngành giao thông ưu tiên tập trung từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có 8,1 triệu xe máy đăng ký, chưa kể số xe máy của người dân các tỉnh khác.
Do đó, kiểm soát, hạn chế các phương tiện này tham gia giao thông được xem là một trong những giải pháp góp phần giảm ùn tắc.
Việc thực hiện phải có lộ trình, cho đến nay, các cơ quan chức năng cũng nhận định.
Việc kiểm soát sử dụng xe cá nhân chỉ thực hiện khi đạt các điều kiện về hạ tầng đô thị.
Mật độ mạng lưới xe buýt, dịch vụ hỗ trợ giao thông công cộng.
Đồng thời, phân vùng kiểm soát khí thải kết hợp với thu phí ô nhiễm môi trường giai đoạn
Từ giữa tháng 5 đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai chương trình thí điểm kiểm tra khí thải xe máy trên địa bàn.
Các xe được khuyến khích kiểm tra khí thải là những xe đã sử dụng trên 5 năm.